các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn có thể nhớ like và share kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 6 tháng 11 đến 18 h ngày 7 tháng 11, thành phố Hà Nội ghi nhận 81 ca mắc COVID-19, trong đó có 45 ca cộng đồng, 30 ca ở khu cách ly, 6 ca ở khu phong tỏa. Trong ngày đầu lăn bánh, tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông đã thực hiện 109 lượt chạy tàu, phục vụ 25.680 hành khách đi tàu. Theo thông tin và nhiều người dân chứng kiến, bên trong các toa tàu cũng là cảnh tượng không còn một chỗ trống.
Mặc dù tại sân ga luôn có loa tuyên truyền về phòng chống dịch, yêu cầu hành khách tuân thủ 5K, nhưng không cản được dòng người tò mò háo hức trải nghiệm phương tiện mới.
Theo quan sát, lượng người tới ga đông nên khâu khai báo y tế bị lãng quên, ngoại trừ việc đo thân nhiệt và sát khuẩn tay được thực hiện ngoài cổng ra vào.
Dù tất cả hành khách đi tàu đều đeo khẩu trang, song không thể đáp ứng về việc giữ khoảng cách.
Theo đó, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong không gian kín.
Nhất là số ca mắc mới COVID-19 tại Hà Nội đang diễn biến phức tạp, có chiều hướng tăng với nhiều ca mới được phát hiện trong cộng đồng.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Cho rằng khi thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ, nhiều hoạt động được nới lỏng để trở về trạng thái bình thường mới.
Trong đó nhiều hoạt động đi lại được nới lỏng cũng sẽ làm tăng nguy cơ lây nhiễm bệnh qua giao tiếp giữa người với người.
Giữa người nhiễm virus với người lành, người nhiễm ở đây có thể là ca mắc đang lẫn khuất âm thầm trong cộng đồng.
Đặc biệt là người về từ vùng dịch nơi vừa qua có tỷ lệ nhiễm cao và dịch bùng phát.
Ông Phu nhận định trong tuần qua, tình hình dịch COVID-19 tại Hà Nội đã có những diễn biến phức tạp, xuất hiện nhiều ổ dịch mới và có nhiều ca nhiễm trong cộng đồng.
như vậy người dân tại hà nội đã có nhiều ca nhiễm trong cộng đồng
Vẫn phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, trong đó có phòng bệnh trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thực tế hiện nay mầm bệnh đã ngấm sâu vào cộng đồng, do vậy sẽ không thể biết ai là F, thậm chí bản thân chúng ta cũng là F mà không hay biết.
Bởi nhiều trường hợp mắc Covid-19 không hề có triệu chứng, ngành giao thông vận tải của Hà Nội cũng đã có những quy định phòng chống dịch trên các phương tiện giao thông công cộng.
Trên toa tàu cũng giống như trên xe buýt đều là không gian kín và dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Với những người muốn trải nghiệm tàu điện trên cao thì tôi khuyên rằng không nên đi vào các giờ cao điểm hoặc không nên đi vào thời điểm này để ưu tiên cho những người đi làm.
Đặc biệt là người già và người có bệnh nền cũng không nên đi tàu vào thời điểm đông người, bởi những trường hợp này và những người chưa tiêm vaccine nếu mắc COVID-19 thường sẽ trở nặng, phải nhập viện và có nguy cơ tử vong, ông Phu khuyến cáo.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đã có quyết định 1839 ban hành hướng dẫn tạm thời.
Tổ chức hoạt động vận tải đường sắt thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó, điều kiện đầu tiên đối với hành khách tham gia giao thông vận tải đường sắt là tuân thủ thông điệp 5K và khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Với Hà Nội, trong kế hoạch số 243 trên KH gạch Ủy ban Nhân dân về thực hiện quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 cũng đã quy định.
Người điều khiển phương tiện, nhân viên phục vụ, người đi theo phương tiện, hành khách.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế, quét mã QR theo quy định.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín theo hướng dẫn trên phương tiện giao thông của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Đối với cảng hàng không, bến xe, bến tàu, ga đường sắt, các trạm dừng nghỉ xây dựng và triển khai phương án kế hoạch đón trả hành khách.
Đảm bảo an toàn, an ninh trực tự, phòng chống cháy nổ, bảo vệ môi trường và các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Bố trí điểm khai báo y tế quét mã qr.
Hoạt động vận tải đường sắt, tất cả các cá nhân, cơ quan, đơn vị thực hiện theo quyết định số 1839 trên QD.
Gạch Bộ Giao thông Vận tải ngày 20 tháng 10 năm 2021 của Bộ Giao thông Vận tải ban hành.
Hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải đường sắt thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Hình ảnh hàng nghìn người tụ tập cùng lúc xếp hàng san sát kéo dài hàng trăm mét.
Chen chúc ở cầu thang cuốn, trước lối lên tàu.
Đứng ngồi đông đúc trong toa tàu không đảm bảo khoảng cách theo quy định 5K.
Trong khi đó, Hà Nội hiện đang phát sinh nhiều ổ dịch ở các quận huyện với hàng chục ca mắc mới trong cộng đồng.
Vài ngày qua đã khiến nhiều người lo lắng.
Ông Vũ Hồng Trường, Tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn MTV Đường sắt Đô thị Hà Nội, Metro Hà Nội.
Xác nhận trong sáng ngày 7 tháng 11 có xảy ra tình trạng hàng nghìn hành khách tụ tập cùng lúc gây mất an toàn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Metro Hà Nội, ùn ứ chỉ.
Ra khung thời gian từ 9 giờ sáng đến hơn 11 giờ sáng nay.
Ngay sau đó, Metro Hà Nội đã có giải pháp để giãn cách hành khách đảm bảo đúng quy định về khoảng cách 5K.
Cụ thể, theo ông Trường, từ chiều nay Metro Hà Nội đã áp dụng giải pháp ứng phó luồng hành khách lên xuống.
Theo phương án xích xác như tại sân bay để tránh tụ tập quá đông hành khách cùng một chỗ.
Ngoài ra, khách trên tầng ba đi hết thì mới cho tầng hai lên, tầng hai lên hết mới cho tầng một lên.
Song tại khu vực dưới tầng một.
Ông Trường cũng thừa nhận rất khó để phân làng vì bà con tụ tập quá đông.
Lãnh đạo Metro Hà Nội cũng nêu rõ đơn vị đã báo Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo Sở Thông tin Truyền thông.
Tuyên truyền khuyến cáo người dân nếu đi làm bằng tàu thì đi đúng khung giờ.
Nhưng nếu đi trải nghiệm như các cụ hưu trí hay sinh viên cần nên tránh khung giờ cao điểm.
Chúng tôi đã làm hết sức và bà con đi đông, háo hức với tàu Cát Linh Hà Đông là điều rất mừng.
Nhưng đề nghị bà con cần chú ý tuân thủ đúng quy định 5K.
Đảm bảo giữ khoảng cách khi xếp hàng cũng như khai báo quét mã QR trên tàu, ông Trường khuyến cáo.
Lãnh đạo CDC Hà Nội trước đó cũng khuyến cáo người dân khi đến đi thử tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông.
Cần phải nghiêm túc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch 5K mà Bộ Y tế, thành phố đã đưa ra.
Đặc biệt phải đeo khẩu trang, giữ khoảng cách, không tập trung quá 30 người trong một khu vực kín như một toa tàu.
Đồng thời hiện việc đi miễn phí tàu Cát Linh Hà Đông diễn ra trong vòng.
Ngày nên người dân không nên đổ xô đến đi thử nghiệm trong một vài ngày mà có thể giãn ra để đảm bảo phòng chống dịch.